Theo thông tin mới đây của Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng, tính đến hết tháng 10 năm 2018, tổng số cơ sở lưu trú trên địa bàn thành phố đã tăng lên 750 cơ sở với gần 33.900 phòng.
Dự kiến từ nay đến hết năm 2018, toàn thành phố sẽ tăng thêm 20 cơ sở với hơn 36.000 phòng, trong đó loại hình khách sạn căn hộ sẽ tiếp tục góp phần tạo sự đa dạng về cơ sở lưu trú và thu hút du khách.
Với lượng khách du lịch trong nước và quốc tế đến Đà Nẵng ngày càng tăng, Hội khách sạn Đà Nẵng dự báo giai đoạn 2018-2020, cơ sở lưu trú sẽ tăng trưởng mạnh so với năm 2017 trở về trước và trung bình mỗi năm Đà Nẵng tăng gần 6.000 phòng.